Tuy nhiên, khối u cũng có hai loại, một là khối u lành tính và hai là khối u ác tính.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về đặc điểm khác nhau cũng như phương pháp điều trị phù hợp đối với hai loại u này.